Thưa quý vị, do quá trình làm ăn thua lỗ, Hoàng Thị Lan đã làm giả giấy tờ để vay tiền của ngân hàng.
Công an thị xã Ba Đồn thuộc tỉnh Quảng Bình đã ra quyết định bổ sung.
Quyết định khởi tố vụ án hình sự bị can và lệnh tạm giam đối với bị can là Hoàng Thị Lan.
Trú tại thôn Văn Phú, xã Quảng Văn, thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình.
Về hành vi sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại thị xã Ba Đồn năm hai nghìn mười ba.
Theo kết quả điều tra ban đầu xác định, do quá trình làm ăn thua lỗ, nợ nần nhiều.
Nên khi được bà Hoàng Thị Hiếu trú tại thôn Văn Phú, xã Quảng Văn, thị xã Ba Đồn.
Đưa giấy chứng nhận quyền sử dụng đất mang tên Hoàng Vĩnh, Hoàng Thị Liệu.
Có địa chỉ tại thôn Văn Phú, xã Quảng Văn, thị xã Ba Đồn và rủ làm thủ tục vay vốn tại ngân hàng.
Thì Lan đã đồng ý và sử dụng hai giấy chứng minh nhân dân giả mang tên Hoàng Vĩnh và Hoàng Thị Liệu.
Để được vay vốn với số tiền là 700 triệu đồng tại ngân hàng Sacombank chi nhánh Quảng Bình.
Phòng giao dịch Ba Đồn. Sau khi vay vốn ban đầu, Hoàng Thị Lan vẫn đóng tiền nợ gốc và lãi đầy đủ.
Tại ngân hàng. Tuy nhiên, đến tháng 8 năm 2019 thì Hoàng Thị Lan không trả tiền lãi gốc vay đầy đủ.
Cho ngân hàng. Tính đến tháng 3 năm 2022, số tiền mà Hoàng Thị Lan còn nợ phòng giao dịch Ba Đồn.
Là hơn 750 triệu đồng. Quá trình xác minh khẳng định việc Hoàng Thị Lan đóng tiền gốc và lãi.
Là để che giấu hành vi chiếm đoạt tài sản của ngân hàng Sacombank.